Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam vừa tổ chức chuyến khảo sát thực tế, viết bài cho các nhà báo ASEAN tại Hà Nội và Đà Nẵng.
Tham dự chương trình có phóng viên đến từ các nước ASEAN và một số nhà báo Việt Nam.
Chương trình nhằm giới thiệu đất nước, con người Việt Nam và những thay đổi tích cực của Việt Nam sau 30 năm đổi mới.
Quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam đẹp và năng động trong mắt bạn bè khu vực và thế giới.
Tại buổi gặp mặt các phóng viên ASEAN, đồng chí Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam khẳng định, Việt Nam chào đón các nhà báo.
Asean đến Việt Nam khảo sát thực tế, viết bài về sự phát triển của đất nước và con người Việt Nam.
Đây sẽ là cầu nối đưa thông tin về văn hóa, kinh tế đất nước, con người Việt Nam đến với người dân trong cộng đồng ASEAN.
Thông qua chương trình này, các nhà báo ASEAN sẽ có những bài báo hay, những tấm ảnh chân thực về cuộc sống và con người.
Cảnh quan thiên nhiên của Việt Nam để dự thi cuộc thi ảnh ASEAN sẽ diễn ra vào cuối năm nay.
Theo kế hoạch, các nhà báo ASEAN sẽ có 2 ngày trải nghiệm ở Hà Nội và 3 ngày trải nghiệm ở Đà Nẵng.